trú tại thôn hạ lác xã tiên sơn huyện việt yên

Chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường. Mới đây nhất.
qua công tác giả soát lực lượng công an huyện đã phát hiện
và vận động người dân của các xã cương sơn vô tranh huyền sơn và bình sơn
sau nộp các cây thuốc viện được trồng tại nhà lên tới hơn một cây
Và hơn chục cây cần sa. Tương tự tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, qua công tác rà soát, lực lượng công an huyện đã phát hiện và vận động người dân của các xã Cương Sơn, Vô Tranh, Huyền Sơn và Bình Sơn giao nộp các cây thuốc phiện được trồng tại nhà lên tới hơn 1.000 cây. Thực tế trong cái thời gian vừa qua trên địa bàn huyện là phát triển với cái loại hành vi vi phạm này.
Thì tôi cho rằng là cái nhận thức của một bộ phận nhân dân là.
Là chưa đúng về cái vi phạm của mình.
Cho rằng là trồng cái cây này là mục đích là để làm thuốc chữa bệnh.
Do đó là nhận thức hạn chế dẫn đến việc các hành vi vi phạm như trên.
Việc trồng các loại có chứa chất ma túy dù sử dụng ở bất kỳ mục đích nào.
Biện hộ với bất kỳ lý do nào đều bị pháp luật ngăn cấm.
Bên cạnh đó, pháp luật còn quy định hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc hình sự đối với việc trồng cây này với số lượng lớn.
Kinh doanh chiết xuất chất gây nghiện.
Mặc dù các vụ việc trồng cây có chứa chất gây nghiện như là cây thuốc phiện.
Cây cần sa sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện đều bị xử lý nghiêm.
Nhưng tình trạng này thì vẫn diễn ra và các đối tượng thì luôn tìm đủ.
Mọi thủ đoạn tinh vi hơn để che giấu cho hành vi của mình.
Điều này càng đòi hỏi công tác đấu tranh nắm tình hình địa bàn.
Của lực lượng chức năng cần phải đẩy mạnh hơn nữa.
Đặc biệt là chế tài cũng cần phải nâng cao lên để đủ sức gian đe, ngăn chặn.
Quay trở lại vụ việc đối tượng người nước ngoài trồng tới hàng trăm cây cần sa.
Trên địa phận bãi giữa sông Hồng thuộc địa bàn phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Đây không phải là vụ việc duy nhất trên địa bàn được lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Hiện nay thì toàn bộ tang vật thì vẫn đang niêm phong. Đối tượng.
Và hồ sơ liên quan thì chuyển cho cơ quan điều tra theo thẩm quyền.
Cũng từ cái việc này thì với đặc thù vùng bãi giữa nó rất là rộng.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu với Đảng, chính quyền.
Để có cái việc mà chủ động trong công tác quản lý đất đai.
Cũng như là các vi phạm ngoài vùng bãi có biện pháp xử lý kịp thời.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương đã tăng cường công tác trinh sát.
Bám địa bàn, nhanh chóng phát hiện và thu giữ các loại cây như thuốc phiện và cần sa.
Nhưng để che mắt lực lượng chức năng, nhiều đối tượng tái trồng.
Có nhiều cách thức tinh vi như lựa chọn địa bàn trồng ở vùng xa xôi.
Hẻo lánh, trồng xen canh trong vườn ở khu xa dân cư.
từ lâu pháp luật việt nam đã nghiêm cấm mọi hành thức mục đích việc trồng cây thuốc viện
và các loại cây thuốc viện
Từ lâu, pháp luật Việt Nam đã nghiêm cấm mọi hình thức, mục đích việc trồng cây thuốc phiện.
Và các loại cây có chứa chất ma túy khác, mức xử phạt đối với hành vi trồng các loại cây này cũng đã có.
Tuy nhiên, theo luật sư Nguyễn Văn Thành, để phù hợp hơn với thực tế thì cũng cần phải sửa đổi.
Và nâng mức xử phạt để đủ sức răn đe.

và nâng mức xử phạt để đủ sức gian đe
tuy nhiên theo luật sư nguyễn văn thành để phù hợp hơn với thực tế thì cũng cần phải sửa đổi
Và nó không đủ cái sức răn đe. Nếu không có chế tài xử lý mạnh các đối tượng.

tuy nhiên theo luật sư nguyễn văn thành để phù hợp hơn với thực tế thì cũng cần phải sửa đổi
và nâng mức xử phạt để đủ sức gian đe

Tác khách hàng. Một số tổ chức cá nhân tự nhận tiếp cận được nguồn vaccine.
tuy nhiên theo luật sư nguyễn văn thành để phù hợp hơn với thực tế thì cũng cần phải sửa đổi

và nâng mức xử phạt để đủ sức gian đe

Và đang tích cực đàm phán với các nhà sản xuất vaccine.

trong đó chú trọng đến vấn đề giãn cách giữa các công nhân với nhau

do đó công ty cần phải quan tâm tuyên truyền việc phòng chống dịch

Đảo, hãy báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan y tế địa phương. Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác.

đến buổi chiều về thì cũng thường hay tụ tập ở chỗ đó

liên quan đến cả f ghi nhận tại công ty

Thành Phong khẳng định, cho đến ngày 6 tháng 6, các nguồn lây nhiễm tại thành phố cơ bản đã được kiểm soát tình hình. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
toàn bộ mẫu xét nghiệm được lấy tại công ty puyen

Đức đã làm việc với công ty có hơn 56.000 công nhân này về công tác phòng chống.
bởi vẫn còn một số mẫu f một do các tỉnh thành xét nghiệm vẫn còn đợi kết quả

Dịch Covid-19 của công ty Puyen. Trong đó chú.
mà biến thành f thì lập tức những f hai này thành f một
sẽ trở nên là một mối nguy rất là rõ
Do đó công ty cần phải quan tâm tuyên truyền việc phòng chống dịch.

Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết theo.

do đó nếu chúng ta không sẵn sàng không nghiêm khắc

Trong giai đoạn thành phố đang tập trung cao điểm để phòng chống dịch.
Công ty phải thực hiện tốt việc quản lý người lao động.
Để khi cần thiết có thể liên hệ được ngay.
Ngành y tế thành phố cần tiếp tục hỗ trợ công ty.
Kiểm tra hoàn thiện các quy trình phòng chống dịch Covid 19 trong doanh nghiệp.
Chính quyền quận Bình Tân hỗ trợ công ty kiểm soát tốt.
Việc công nhân còn tập trung đông ngoài khuôn viên công ty.
Để tránh nguy cơ lây lan ngoài doanh nghiệp.
Trong hôm nay ngày 10 tháng 6.
Hai con hẻm trên đường Nguyễn Văn Công, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được lực lượng chức năng gỡ phong tỏa.
sau mười bốn ngày cách ly phòng chống covid mười
ngày mười tháng sáu
10 tháng 6, Ủy ban nhân dân phường 3 quận Gò Vấp ra thông báo.
Kết thúc thời gian cách ly y tế phòng chống dịch Covid 19.
Tại hẻm số 415 đường Nguyễn Văn Công.
Sức khỏe 32 hộ dân ở đây đều ổn định.
Đây là tuyến hẻm đầu tiên được kết thúc cách ly.
Trong tổng số 47 các tuyến hẻm thực hiện cách ly y tế.
Trên địa bàn quận Gò Vấp.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục khuyến cáo đến người dân.
Hạn chế ra đường và tuân thủ các biện pháp phòng dịch trong cộng đồng.
Biết là ngõ hẻm 415 được giải tỏa.
Thì thật sự là.
Rất là mừng.
Cái sự mừng này nó không thể tả được.
Bởi vì sau mà 14 ngày mà bị phong tỏa.
Thì thật sự rất là bế tắc.
Trong cái sự bế tắc đó nó còn có cái sự sợ hãi nữa.
Nó rất là sợ.
Nhìn đâu cũng sợ, nhìn người nào cũng sợ.
Mà sau khi ngày hôm nay thì.
Cái sự vui mừng này gọi là không thể nào mà tả được.
Cũng trong sáng nay, hẻm 891 trên 100 đường Nguyễn Kiệm.
Phường 3 quận Gò Vấp.
Cũng được gỡ bỏ phong tỏa.
Sau khi hẻm này hoàn thành 14 ngày cách ly.
Con hẻm này trước đó được ghi nhận.
Trường hợp F1 liên quan đến chùm lây nhiễm covid mười chín.
Của điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Nên bị phong tỏa.
Sáng nay thì là phường cũng có gỡ phong tỏa.
Thì là sau hơn 14 ngày cách ly.
Thì là ở đây xung quanh sinh hoạt ở đây.
Thì nói chung là cảm thấy nó bình thường lại.
Và cảm ơn phường, cảm ơn Mạnh Thường Quân.
Đã ủng hộ và hỗ trợ cho.
Người khu cách ly này.
Dạ đúng rồi, nhưng mà vẫn công việc.
Đột xuất thì mới đi, còn không thì vẫn tiếp tục ở nhà.
Là vẫn còn sợ, tại vì là cũng chưa có chắc được.
Nhưng mà được gỡ thì.
Nói chung là vẫn được tự do hơn là hả.
Việc cách ly.
Nói chung là cũng.
Trên phường rồi người ta hỗ trợ.
Quan tâm hết á.
Cho nên đồ đạc đồ người ta cũng phát.
Cho mình đầy đủ hết.
Nên tốt, dân ở đây cũng tốt.
Tất cả không có bị phát triển bệnh.
Cũng khi phong tỏa ra rồi.
Cũng tháo gỡ rồi.
Rất vui mừng.
Thì cũng hạn chế đi.
Ở đây người ta cũng rất sợ.
Người ta cũng không có.
Tháo gỡ chứ người ta cũng không dám đi đâu.
Ngoài, người ta cũng sợ ở ngoài bệnh.
Cũng hạn chế lắm.
Theo ghi nhận, mặc dù đã hết thời gian cách ly.
Nhưng người dân ở hai con hẻm vừa được gỡ phong tỏa.
Vẫn chủ động ở nhà, hạn chế ra đường.
Tuân thủ phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng tiến hành phun khử khuẩn.
Ở các con hẻm này để đảm bảo an toàn.
Cũng trên đường Nguyễn Văn Công.
Một số điểm phong tỏa cách ly tạm thời vẫn đang được duy trì.
Có lực lượng chức năng chốt chặn.
Hy vọng rằng hết thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trên địa bàn quận Gò Vấp.
Thì tình hình dịch bệnh sẽ được kiểm soát.
Thưa quý vị.
Được coi là cửa ngõ của vùng Tây Nam Bộ.
Tiền Giang là địa phương có đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phòng chống dịch.
khi mà tình hình bùng phát dịch covid mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến phức tạp.
Trước tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Các huyện Tân Phước, Châu Thành, Chợ Gạo.
Và thị xã Gò Công đã triển khai phương án.
Thành lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Gồm chốt cầu Tân Hương.
Trạm thu phí Thân Cửu Nghĩa.
Đường tỉnh 879C và cầu Mỹ Lợi.
ghi nhận tại chốt kiểm soát phòng chống dịch
Tại cầu Mỹ Lợi, thị xã Gò Công.
Sáu thành viên gồm y tế, công an, thanh tra giao thông.
Quản lý thị trường, quân sự.
Do công an làm tổ trưởng.
Tổ chia làm 2 ca hoạt động 24 trên 24.
Và bắt đầu hoạt động từ ngày 1 tháng 6.
Các lực lượng phối hợp thực hiện công tác.
Kiểm tra kiểm soát điều tra dịch tễ.
Đối với các trường hợp di chuyển vào địa bàn.
Đặc biệt là những người đến và trở về.
Từ vùng có dịch. Nói chung là cái tình hình thực hiện từ bữa 1 tháng 6 đến nay thì cái tình.
Thì cái trạm y tế không thể đứng mà đảm nhiệm đo cái thân nhiệt nổi, thì nhờ cái mấy anh em lực lượng là đo thân nhiệt. Nhiệm vụ của trạm y tế là làm tờ khai báo y tế nếu phát hiện những trường hợp.
Có sốt từ 37,5 độ trở lên thì mấy anh em mình mời vô phòng trong ngồi nghỉ đo lại 2-3 lần.
Nếu nhiệt độ mà cao nữa.
Hoặc là có liên quan đến vùng dịch.
Thì sẽ tiến hành làm cái hồ sơ.
Là khai báo y tế.
Rồi nếu mà có trường hợp mà có liên quan.
Dịch tễ nữa thì báo về trung tâm y tế.
Là khoa kiểm soát dịch bệnh của y tế.
Để xin ý kiến chỉ đạo.
Nếu được thì chở về trung tâm y tế.
Hai nữa, nếu ở địa phương khác thì trả về địa phương khác.
Tới nay là chưa phát hiện bệnh nhân nào.
Sốt mà liên quan đến vùng dịch để trở về đây hết.
Nói chung là tương đối là.
An toàn. Ngoài ra đó thì.
Qua nay thì có triển khai.
Thì trạm y tế cũng chịu trách nhiệm.
Hướng dẫn mấy em bằng tờ khai y tế.
Và điện tử đó.
Thì thực hiện nói chung cũng tốt, tương đối tốt.
Còn công tác trật tự an ninh.
Giao thông thì nói chung thông suốt, không có bị nghẹt.
Cầu Mỹ Lợi.
Nằm trên tuyến quốc lộ 50.
Là tuyến đường trọng yếu trong mạng lưới giao thông đường bộ.
Nối liền Tiền Giang, Long An qua thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình mỗi ngày có hơn
một tám trăm linh phương tiện lưu thông qua đây
Đặc biệt vào giờ cao điểm.
Mật độ phương tiện tập trung khá cao.
Chủ yếu là đưa rước công nhân và người dân giao thương hàng hóa.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Tất cả các thành viên trong tổ đều cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 6.
Lực lượng đã tổ chức kiểm tra gần 13 lượt phương tiện.
Qua chốt kiểm dịch.
Trong đó phát hiện 18 trường hợp đến từ vùng dịch.
Tổ công tác báo cáo trung tâm kiểm soát dịch của tỉnh.
Và yêu cầu các trường hợp quay trở về địa phương.
Tổ trưởng ở đây thì.
Động viên các anh em.
Cố gắng hoàn thành trách nhiệm.
Các đồng chí ở đây là.
Tinh thần trách nhiệm cao.
Trong vấn đề hướng dẫn.
Tới cái chốt kiểm tra thân nhiệt.
Khai báo y tế tại chỗ.
Các tài xế tham gia giao thông.
Đều chấp hành tốt và hợp tác tốt.
Trong cái vấn đề phòng chống dịch.
Việc thành lập chốt kiểm dịch không những ngăn ngừa.
Mà còn kịp thời xử lý đối với những trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh.
Do đó, việc chấp hành các.
Quy định khi đi qua chốt kiểm dịch.
Đều được nhân dân ủng hộ.
Tôi thì từ ở.
Chạy qua đây.
Đến chốt này.
Rồi tới ngay chỗ.
Ngõ ba Bình Xuân.
Thì tôi cũng có khai báo.
Tôi thấy đặt cái chốt ngay đây.
Là rất là hợp lý.
Bản thân tôi thì tôi rất ủng hộ.
Tại vì tôi thấy cái chốn này.
Là rất là quan trọng.
Để mình kiểm soát dịch nó tốt.
Ngăn chặn những người mà.
Có nhiễm bệnh.
Đi vô thị xã Gò Công của mình.
Thấy cái chốt này cũng cần thiết.
Phòng chống dịch.
Bảo đảm sức khỏe cho người dân.
Bản thân thì cũng ủng hộ.
Chính quyền làm gì.
Cũng lo cho sức khỏe của người dân.
Không có phiền hà gì.
Khai báo có chút xíu rồi đi, mình có gì.
Mình khai báo thành thật.
Người ta biết được.
Phòng chống vừa giúp cho mình.
Vừa giúp cho cộng đồng.
Hiện nay tình hình dịch Covid-19 diễn biến khó lường.
Trên địa bàn Tiền Giang.
Hiện đã ghi nhận một ca dương tính sars cov hai.
Với quyết tâm phòng ngừa ngăn chặn dịch bệnh lan rộng.
Các thành viên trong tổ luôn nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm.
Ngày đêm bám sát vị trí kiểm tra.
Chặt chẽ người và phương tiện vào địa bàn.
Đồng thời tích cực tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Góp phần đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Thông tin cuối của bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Đến từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị vừa phối hợp với lực lượng công an thành phố.
Và các đơn vị triệt phá một vụ vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Với khối lượng khoảng 20 kg.
Sáng nay ngày 10 tháng 6, tại giao lộ Võ Văn Kiệt.
Và An Dương Vương thuộc khu phố 4.
phường An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe màu trắng.
mang biện kiểm soát sáu mươi sáu a mười hai nghìn hai trăm mười chín
đang di chuyển theo hướng từ tỉnh long an
An về tp hcm có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng lại để kiểm tra.
Sau đó đưa về công an phường An Lạc, quận Bình Tân để làm rõ.
Tại đây, lực lượng chức năng xác định chiếc xe.
Do tài xế Nguyễn Ngọc Long.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú.
Tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Chở theo đối tượng Võ Văn Hưng.
sinh năm 1982, quê quán tại Campuchia.
Hiện đang cư ngụ tại ấp 1 xã Thường Phước.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua kiểm tra phát hiện cốp xe phía sau.
Có chứa một túi sách bên trong đựng xoài.
Bên dưới chứa 20 túi có vỏ giống túi đựng trà.
với tổng trọng lượng khoảng 20 kg.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.